Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã bắt Đặng Như Quỳnh, 42 tuổi, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Cụ thể, thông tin từ báo Lao động trong bài viết Facebooker Đặng Như Quỳnh bị bắt vì đưa tin thất thiệt về doanh nghiệp.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc triển khai đồng bộ lực lượng phương tiện.
Biện pháp kiên quyết phát hiện, đấu tranh, xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật, góp phần bảo đảm thị trường chứng khoán.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định, lành mạnh, minh bạch, an toàn và phát triển bền vững.
Nhất là các hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác gây mất an ninh, an toàn thị trường.
Qua điều tra, xác minh, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã phát hiện Đặng Như Quỳnh có hành vi sử dụng mạng xã hội.
Đăng tải các bài viết thông tin chưa được kiểm chứng về một số cá nhân doanh nghiệp trong lĩnh vực tài chính.
Chứng khoán, bất động sản trực tiếp xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân tổ chức nêu trên.
Hành vi đó có dấu hiệu tác động ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính, chứng khoán của nhà nước.
Ngày 12 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh về tội danh trên.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành các hoạt động điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm minh theo quy định.
Bộ Công an khuyến cáo mọi hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác gây mất an ninh, an toàn thị trường chứng khoán.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp sẽ được công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện, xử lý nghiêm minh trong thời gian tiếp theo.
Theo tìm hiểu, Đặng Như Quỳnh là một Facebooker từng bị xử phạt hành chính vì đưa tin không chính xác về dịch Covid-19.
Cụ thể theo bài viết trên báo của truyền hình Công an Nhân dân An ninh TV.
Được đăng tải vào ngày 27 tháng 3 năm 2020 với tiêu đề Công an làm việc với người đăng tải thông tin sai lệch thất thiệt về dịch bệnh.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã tiến hành làm việc với chủ Facebook Đặng Như Quỳnh.
Trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Để làm rõ hành vi đăng thông tin chưa được kiểm chứng, sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thời điểm này, Đặng Như Quỳnh đã trực tiếp đăng tải gần 300 bài viết liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nhiều địa phương trên cả nước.
Trung bình mỗi bài viết có từ vài trăm đến hàng nghìn lượt chia sẻ, bình luận, trở thành điểm nóng, nguồn phát tán thông tin thất thiệt.
Thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận trên mạng xã hội thời gian qua.
Tại cơ quan an ninh, Đặng Như Quỳnh khai nhận được tiếp nhận thông tin từ nhiều nguồn gửi đến.
Sau đó chỉnh sửa lồng ghép quan điểm cá nhân, tạo thành nhiều tin chưa được kiểm chứng.
Trong đó, một số văn bản của cơ quan chức năng khi chưa công bố về thông tin bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Hoặc cần đưa vào diện cách ly được Đặng Như Quỳnh đăng tải đã ảnh hưởng đến công tác chủ động phòng chống dịch bệnh tại một số địa phương.
Gây tâm lý hoang mang, khiến người dân phải sơ tán, chuyển chỗ ở, tích trữ lương thực, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó có thông tin cách ly tầng 38 tòa nhà HH1A, chung cư Linh Đàm.
Đặng Như Quỳnh đã phải gỡ bỏ 216 bài viết với nội dung thông tin chưa được kiểm chứng.
Và bài viết có chứa bình luận của người xem với nội dung xuyên tạc, đưa tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Sau sự việc này, cơ quan chức năng đã khẩn trương củng cố tài liệu để xử lý nghiêm hành vi vi phạm của Đặng Như Quỳnh.
Và những người có liên quan theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến thực trạng tin giả tràn lan hiện nay.
Vừa qua, Bộ Công an đã phát đi thông tin cảnh báo trong thời gian gần đây, lợi dụng việc cơ quan điều tra Bộ Công an khởi tố.
Điều tra các vụ án xảy ra tại tập đoàn FLC, Tân Hoàng Minh.
Một số cá nhân sử dụng mạng xã hội đăng tải thông tin thất thiệt, chưa được kiểm chứng các thông tin ăn theo.
Cụ thể, các tài khoản mạng xã hội có đông lực lượng người theo dõi đã đưa thông tin được cho là vi phạm của các cá nhân.
Doanh nghiệp khác, chủ yếu trên lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Các thông tin này có những bình luận chia sẻ cho rằng thời gian tới cơ quan chức năng sẽ khởi tố xử lý những cá nhân.
Doanh nghiệp này, tác động xấu tới dư luận xã hội, tâm lý của nhà đầu tư, ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính.
Chứng khoán của Việt Nam, gây thiệt hại về uy tín, kinh tế của cá nhân, doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Liên quan đến tình hình này, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng kiêm người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các lực lượng chức năng thuộc bộ này đang thu thập củng cố tài liệu chứng cứ, xử lý các đối tượng có hoạt động đăng tải thông tin thất thiệt về thị trường chứng khoán.
Các doanh nghiệp bất động sản, ngân hàng.
Thưa quý vị, ngày 8 tháng 4, Bộ Công an cho biết vừa qua xuất hiện nhiều thông tin cho rằng thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ khởi tố và xử lý những cá nhân.
Doanh nghiệp có ảnh hưởng trên thị trường tài chính, chứng khoán tương tự vụ việc xảy ra tại Tân Hoàng Minh, FLC, Trung tướng Tô Ân Sô.
Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an đã trao đổi với báo chí một số thông tin về vấn đề này.
Ngày 8 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, sau khi nhà chức trách khởi tố điều tra các vụ án liên quan công ty Việt Á, tập đoàn FLC hay Tân Hoàng Minh.
Mạng xã hội xuất hiện thông tin cho rằng cơ quan chức năng sẽ khởi tố các cá nhân có ảnh hưởng trên thị trường tài chính, chứng khoán tương tự vụ việc xảy ra tại Tân Hoàng Minh, FLC.
Tin đồn còn cho rằng.
Một số cá nhân, doanh nghiệp khác trên lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản đã có vi phạm.
Tướng Tô Ân Sô đánh giá những tin đồn nêu trên thu hút lượng lớn người theo dõi trên mạng. Cùng với đó là sự xuất hiện nhiều bình luận, chia sẻ cho rằng sắp tới, cơ quan công an sẽ khởi tố, xử lý các cá nhân doanh nghiệp này.
Điều đó có tác động xấu tới dư luận, tâm lý nhà đầu tư, ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính, chứng khoán và gây thiệt hại về uy tín, kinh tế của cá nhân, doanh nghiệp.
Nhà đầu tư. Khẳng định những tin đồn nêu trên là thất thiệt và chưa được kiểm chứng.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng chức năng thu thập tài liệu, chứng cứ để xử lý nghiêm người đăng thông tin thất thiệt.
Bộ Công an khuyến cáo người dân không nghe theo và tiếp tay lan tỏa những thông tin thất thiệt chưa được kiểm chứng đó.
Theo một số luật sư, các tổ chức cá nhân đưa tin sai sự thật, tùy vào tính chất, mức độ của hành vi và hậu quả gây ra.
Thì người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Điều 101 Nghị định số 15/2020 NDCP của Chính phủ quy định hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín, danh dự của cơ quan, tổ chức, cá nhân hay cung cấp.
Chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân sẽ bị xử phạt 10 đến 20 triệu đồng.
Nếu việc tung tin sai sự thật nhằm mục đích thu lợi bất chính từ 50 triệu đồng hoặc gây dư luận xấu.
Làm giảm uy tín của cơ quan, tổ chức, cá nhân. Người vi phạm bị truy cứu về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông theo Điều 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015, khung hình phạt tối đa 200 triệu đồng hoặc phạt tù lên đến 3 năm.
Thưa quý vị và các bạn, bằng sự nghiêm minh của pháp luật, những kẻ gây ảnh hưởng đến tình hình kinh tế và an ninh trật tự.
Có những phát ngôn sai sự thật cũng như vu khống người khác chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm.
Đây cũng là một lời cảnh tỉnh tới những cá nhân lợi dụng mạng xã hội tuyên truyền chia sẻ những thông tin giả mạo.
Và hy vọng mỗi người chúng ta cũng sẽ là những người sử dụng mạng xã hội một cách thông minh.
Luôn chắt lọc và chọn đọc những thông tin từ báo chính thống và được kiểm chứng bởi cơ quan có thẩm quyền.